Trong năm 2019, các chỉ tiêu về tổng lượt khách tham quan du lịch trong nước và quốc tế đến Đà Nẵng đều tăng cao so với năm 2018.
Riêng tổng doanh thu du lịch tăng hơn 16%, đạt 113% so với kế hoạch.
Cụ thể trong năm qua, tổng lượt khách tham quan, du lịch đến Đà Nẵng ước đạt hơn 8,6 triệu lượt, tăng hơn 13% so với năm trước.
Trong đó khách quốc tế ước đạt hơn 3,5 triệu lượt, khách nội địa là hơn 5 triệu lượt.
Tổng doanh thu du lịch ước đạt gần 31 tỷ đồng.
Khách lưu trú du lịch cũng tăng cao 19% đối với khách nội địa và hơn 30% đối với khách quốc tế.
Bên cạnh đó, lượng du khách đến với Đà Nẵng thông qua đường hàng không, đường biển, đường sông cũng tăng mạnh so với năm 2000.